Nhiễm khuẩn HP là loại nhiễm khuẩn phổ biến nhất thế giới, chỉ sau vi khuẩn sâu răng.
Loại nhiễm khuẩn này thường âm thầm xâm nhập vào cơ thể người mà không có triệu chứng rõ rệt.
Vi khuẩn HP sinh sống và phát triển trong dạ dày người.
Sự phát triển và hoạt động của chúng làm tổn thương niêm mạc dạ dày, gây viêm loét dạ dày, tá tràng.
Nếu không can thiệp sớm, bệnh có thể tiến triển mạn tính, gây ảnh hưởng tới sức khỏe, thậm chí làm thúc đẩy ung thư dạ dày.
Theo thống kê, khoảng 1% bệnh nhân nhiễm vi khuẩn HP có nguy cơ mắc ung thư dạ dày.
Bất cứ ai cũng có nguy cơ nhiễm vi khuẩn HP.
Theo thống kê, ước tính có khoảng 50% dân số trên thế giới nhiễm vi khuẩn HP.
Tỷ lệ nhiễm tại các vùng, quốc gia là khác nhau.
Một người nhiễm bệnh có thể lây lan cho người thân, kể cả trẻ nhỏ, trẻ sơ sinh nếu có thói quen hôn môi, mớm thức ăn.
Mặc dù số người nhiễm vi khuẩn HP khá cao, song không phải trường hợp nào cũng có biểu hiện triệu chứng bệnh hay biến chứng dạ dày khi gặp điều kiện thuận lợi.
Vi khuẩn tăng hoạt động và gây hại, triệu chứng do vi khuẩn HP gây ra cũng thầm lặng, khó phát triển.
Thông thường, người bệnh nhiễm vi khuẩn HP diễn tiến đau dạ dày thường bị xuất hiện một vài triệu chứng như ợ hơi, đau bụng nhiều lần, thường xuyên có cảm giác no, đầy hơi, buồn nôn, giảm cân không rõ nguyên nhân.
Nếu viêm loét dạ dày nặng, triệu chứng nặng hơn có thể gặp như phân đen, nôn ra máu, đau dạ dày dữ dội, phân có máu tươi.
Nếu gặp phải những triệu chứng này, tốt nhất bệnh nhân nên đi thăm khám sớm để được xét nghiệm và kiểm tra. Vi khuẩn HP còn gọi là vi khuẩn Helicobacter pylori. Đây là một loại vi khuẩn trực khuẩn, nó sống rất đặc biệt là nó có thể sống ở trong một cái môi trường của dạ dày rất nhiều axit. Con vi khuẩn này thì chúng ta biết rằng.
Là nó có thể sống được ở trong cái môi trường axit nhờ nó đã được chui vào sát lớp niêm mạc và được bảo vệ trong cái lớp nhầy của dạ dày.
Chính vì thế là nó rất ít bị tác động bởi cái dịch axit.
Ngoài ra thì nó cũng tạo ra các sản phẩm amoniac giúp cho nó tránh được cái tác dụng của axit.
Chúng ta biết là bình thường thì trên cơ thể chúng ta có rất nhiều loại vi khuẩn.
Đang sống cộng sinh. Có loại thì nhờ có nó mà chúng ta có thể tiêu hóa thức ăn nó một cách dễ dàng hơn.
Nhưng có những loại khi mà nó quá hoạt động hoặc là số lượng nó quá nhiều, nó sẽ gây nên các cái tình trạng bệnh lý của chúng ta.
Thế thì con vi khuẩn HP này cũng vậy, nó bình thường nó sống cộng sinh trong chúng ta và hầu như là ít khi nó gây nên những cái rối loạn đường tiêu hóa.
Tuy nhiên khi ở một số.
Trường hợp đặc biệt, ví dụ như do cái tình trạng sức khỏe của chúng ta đề kháng kém, rồi do quá trình các cái niêm mạc của dạ dày bị tổn thương bởi các yếu tố ví dụ như rượu, như thuốc lá, bởi các một số loại thuốc hoặc là do quá dư axit.
Lúc này nó là khi có tổn thương của niêm mạc thì sự có mặt của vi khuẩn HP nó sẽ có thể gây nên trầm trọng thêm cái quá trình bị viêm đó.
Và lúc này nó có thể viêm toàn bộ bề mặt hoặc là nó gây nên các cái loét.
Lúc này chúng ta trở thành một cái bệnh lý viêm loét dạ dày tá tràng nguyên nhân do vi khuẩn HP.
Vi khuẩn HP rất phổ biến, số lượng người nhiễm rất cao.
Chỉ kém phổ biến hơn nhiễm vi khuẩn sâu răng. Đặc biệt, chúng dễ dàng lây nhiễm từ người bệnh sang người lành với nhiều con đường như đường miệng.
Đây là con đường truyền nhiễm chủ yếu.
Khi người lành tiếp xúc với vi khuẩn HP qua nước bọt hoặc dịch tiết đường tiêu hóa của người bệnh, có thể lây truyền qua hôn, dùng chung dụng cụ ăn uống, sinh hoạt.
Do đó, nếu một người nhiễm bệnh thì người thân, người tiếp xúc gần có nguy cơ nhiễm rất cao.
Đường phân, vi khuẩn HP cũng được đào thải một phần qua phân, có thể lan ra cộng đồng, thói quen ăn đồ sống.
Giữ gìn vệ sinh không sạch sẽ là nguyên nhân gây nhiễm vi khuẩn HP đường ruột.
Con đường khác, vi khuẩn HP có thể lây nhiễm khi sử dụng các thiết bị y tế mà không được vệ sinh tiệt trùng tốt như ống nội soi, dụng cụ nha khoa.
Tuy nhiên, nguy cơ lây nhiễm qua con đường này không cao. Chúng ta biết rằng là vi khuẩn HP nó.
Liên quan tới một cái đường lây truyền rất là kinh điển, đấy là qua miệng và phân.
Chúng ta biết rằng là khi mà trong cái chế độ ăn uống của chúng ta thì tất cả những cái việc mà chúng ta từ tiếp xúc bằng tay cho đến thức ăn chúng ta qua đường miệng.
Thì những cái phần đó nếu nó bị nhiễm bẩn bởi vi khuẩn HP, nó đều có thể lây vào trong cái hệ thống tiêu hóa chúng ta và nó cư trú lại ở trong dạ dày của chúng ta.
Chính vì thế mà.
Cái việc mà chúng ta sống trong một cái môi trường mà khi mà có nhiều đồ ăn chung trong cộng đồng và cái nguồn lây nó rất dễ qua đường chân, qua đường miệng, qua đường tay tiếp xúc rồi qua đường miệng thức ăn.
Thì cái khả năng lây truyền nó rất là cao.
Và chính vì thế mà chúng ta thấy cái lượng mà những người châu Á, đặc biệt ở Việt Nam mà nhiễm vi khuẩn HP trong dạ dày tỷ lệ rất là cao.
Tới 60%. Chúng ta nói là cái đường chính của nó là qua đường tiêu hóa, tức là qua đường miệng.
Thế thì cái đường miệng này thì ví dụ chúng ta tiếp xúc giữa cái vấn đề là liên quan đến nó, con vi khuẩn này thì khi nó đào thải xuống phân.
Do vậy là nếu mà chúng ta tay của chúng ta tiếp xúc với phân mà các cái phân mà có vi khuẩn HP đều rất dễ dàng nó bị lây nhiễm vào đường miệng.
Ngoài ra thì vi khuẩn HP nó cũng tiết qua đường nước bọt.
Khi các cái tiếp xúc của chúng ta qua bằng đường nước bọt thì cũng gây nên cái nhiễm khuẩn.
Ngoài ra thì chúng ta thấy rằng mặc dù là có thể không tiếp xúc trực tiếp giữa người với người, nhưng mà trong cái quá trình ăn.
Chúng ta có ví dụ như nước chấm chung chẳng hạn, chúng ta có nước bọt trong đó và những người ăn cùng vẫn có thể bị lây chéo của nhau.
Hoặc là những người ăn cùng một cái rau sống bị nhiễm bẩn.
Thì nó cũng là thấy rằng là đều có thể mắc, người trong gia đình đều bị mắc.
Thực ra như chúng ta biết rằng là con vi khuẩn HP nó sống cộng sinh với chúng ta và rất dễ dàng lây nhiễm.
Vì chúng ta cũng không thể nào tránh được trong cái việc chúng ta ra bên ngoài chúng ta ăn uống, rồi chúng ta ăn các cái sản phẩm như rau sống vân vân.
Đều rất dễ dàng bị, mặc dù không phải lây từ những người thân trong gia đình.
Thì do vậy là cái việc mà chúng ta gọi là ăn riêng ra.
Thì cũng không thật là cần thiết.
Chúng ta nên chú ý tới cái vệ sinh chung, tức là việc là chúng ta nên rửa tay, vệ sinh bằng xà phòng.
Sau khi mình đi vệ sinh thì mình rửa tay bằng xà phòng, rồi các cái đồ ăn mình ăn chín uống sôi, vân vân.
Nó là mới là cái chính để chúng ta hạn chế được việc mắc vi khuẩn HP.
Hiện nay, có bốn loại xét nghiệm được dùng để phát hiện sự có mặt của vi khuẩn HP.
Gồm xét nghiệm máu, kiểm tra máu của bệnh nhân có kháng thể chống vi khuẩn HP hay không.
Sự xuất hiện của kháng thể vi khuẩn HP trong máu cho biết có tồn tại vi khuẩn này trong dạ dày và đường ruột.
Xét nghiệm hơi thở, vi khuẩn HP chủ yếu sinh sôi, phát triển ở dạ dày, nơi có nồng độ axit cao.
Khiến hầu hết các vi khuẩn xâm nhập đều bị tiêu diệt.
Có thể kiểm tra sự có mặt của vi khuẩn này trong dạ dày bằng cách xét nghiệm hơi thở.
Với thiết bị đo DPM đặc biệt, nếu DPM dưới 50, âm tính với vi khuẩn HP.
DBM từ 50 đến 199, không xác định được kết quả.
TPM trên 200, dương tính với vi khuẩn HP.
Xét nghiệm kháng nguyên trong phân.
Vi khuẩn HP gây bệnh làm kích hoạt hệ miễn dịch tạo kháng nguyên chống lại.
Một phần chúng sẽ được tìm thấy trong phân.
Xét nghiệm này thường không dùng để sàng lọc bệnh nhân có nhiễm khuẩn HP hay không.
Mà nhằm hỗ trợ chẩn đoán và đánh giá kết quả điều trị của bệnh nhân nhiễm vi khuẩn HP.
Sinh tiết bằng nội soi dạ dày tá tràng.
Bác sĩ sẽ đồng thời lấy mẫu nhỏ niêm mạc dạ dày và ruột non để phân tích.
Tìm kiếm sự có mặt của vi khuẩn HP.
Thông thường, bệnh nhân có triệu chứng viêm loét dạ dày sẽ được nội soi để kiểm tra tổn thương thực thể.
Đồng thời sinh tiết kiểm tra sự có mặt của vi khuẩn HP.
Chúng ta cũng có khá nhiều cái phương pháp để mà chẩn đoán có vi khuẩn HP.
Tuy nhiên thì mỗi cái phương pháp chẩn đoán thì nó có độ nhạy, độ đặc hiệu nó khác nhau.
Do con vi khuẩn HP nó tạo ra ammoniac.
Nên là người ta thể dùng test hơi thở để xác định xem có vi khuẩn HP không.
Rồi người ta có thể dùng xét nghiệm máu bằng các cái xét nghiệm ELISA.
Để tìm các cái kháng thể chống lại vi khuẩn HP trong máu.
Ngoài ra thì trong quá trình nội soi của dạ dày.
Người ta có thể lấy các cái mảnh niêm mạc để mà soi.
Tìm vi khuẩn HP hoặc là nuôi cấy trong một số trường hợp.